Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân 24 quận huyện, các sở ban ngành trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương triển khai công tác chuẩn bị ứng phó phòng chống bão số mười.
Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thành phố triển khai công tác kiểm tra phương tiện.
Trang thiết bị chuyên dụng để sẵn sàng chủ động ứng phó trên thực địa.
Các đơn vị khác như Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Công an thành phố, Sở Y tế, công tác chuẩn bị lực lượng trực chiến.
Để sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự, chăm lo tốt cuộc sống người dân ở khu vực di dời cơ bản đã hoàn thành.
Trước đó, tại huyện Cần Giờ, các đơn vị tham gia công tác ứng phó phòng chống bão đã chằng chống nhà cửa giúp dân.
Đồng thời tổ chức di dời gần 5.000 người dân tại xã đảo Thạnh An và các khu vực xung yếu ven sông, biển đến khu vực tránh bão an toàn.
Trong 2 ngày 25, 26, học sinh trên địa bàn thành phố được nghỉ học để tránh bão.